Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Thành Hiếu.
chú tỉnh Quảng Trị để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 7 năm 2022, Hiếu chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn.
Ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Crong Năng, lấy hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Sau đó đối tượng lấy danh nghĩa chủ tài khoản nhắn tin vay mượn tiền của rất nhiều người.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lập nhiều trang web và tài khoản Facebook.
Rồi nhắm đến là các nhà chùa, nói sẽ ủng hộ tiền công đức.
Khi các nhà chùa kích vào đường link.
Do Hiếu gửi để xác nhận thì liền bị chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Ngoài ra, Hiếu còn nhắn đến những người bán hàng online.
Nói muốn đặt cọc tiền rồi dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa chiếm đoạt của rất nhiều bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an huyện Quế Phong phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Thông Thụ.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép pháo hoa nổ các loại.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Thị Tuyết sinh năm 1988 và Vi Thị Hoa sinh năm 1982.
Cả hai thường trú tại xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 10 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nhà ở của hai đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 62 hộp pháo hoa nổ các loại.
Tổng số lượng phát hiện bắt giữ là 72 hộp có trọng lượng hơn 100 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã mở rộng điều tra vụ án, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Hôm qua, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một điểm chiết nạp khí LPG trái phép.
Trên địa bàn xã Long Phước, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Long Thành tiến hành kiểm tra bãi đậu xe Trung Vui.
Do ông Nguyễn Tiến Ngọc, 42 tuổi, ngụ tại địa phương quản lý.
Tại đây, ông Ngọc có thuê ông Lương Thế Vinh, 46 tuổi, quê tỉnh Ninh Thuận trông coi với giá là 6 triệu đồng một tháng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 352 vỏ bình LPG loại 12 kg, 246 bình có chứa ga loại 12 kg.
Nhưng không có niêm màng, niêm phong của các nhãn hiệu.
Ba vỏ bình LPG nhãn hiệu PI loại 45 kg.
Tổ kiểm tra còn phát hiện tại các khu vực chứa các vỏ bình LPG và bình LPG chứa nước ga.
Có 632 niêm mảng co của các nhãn hiệu chưa qua sử dụng và một dụng cụ để chiết nạp khí LPG từ xe bồn vào bình LPG.
Ngoài ra, lực lượng phối hợp còn xác định số ga do ông Vinh chiết nạp trái phép được đưa đến ba cửa hàng.
Ở các xã Long Phước, An Phước, huyện Long Thành và xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Công an huyện Long Thành phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra ba cửa hàng trên.
Và phát hiện thu giữ 153 bình LPG nhãn hiệu các loại có niêm màng co niêm phong.
Và các chủ cơ sở trên đều khai nhận mua của Nguyễn Tiến Ngọc và Lương Thế Vinh.
Tại thành phố Đà Nẵng, dù đang vào cao điểm vụ khai thác trong năm.
Nhưng nhiều tàu cá tại cảng cá Thọ Quang vẫn loay hoay tìm nguồn dầu để vươn khơi.
Tình trạng nhiên liệu khan hiếm tại các đơn vị cung ứng nhỏ lẻ đang là nỗi lo lớn của bà con ngư dân.
Hơn nửa tháng qua, tàu của ông Nguyễn Viết Bình phải điều chỉnh lại hành trình đánh bắt.
Từ những chuyến vươn khơi dài ngày xa bờ, nay ông và bạn thuyền chỉ đi những chuyến gần bờ.
Nguyên nhân là vì không đủ xăng dầu.
Anh em đi làm nghề thì nó cũng thiếu hụt xăng dầu bởi vì đại lý không đủ cung cấp cho anh em đi biển. Cho nên là anh em nó cũng hơi khó khăn về cái xăng dầu.
Mình vẫn ra khơi đó mình phải hạn chế đi cái đường xa bớt đi.
Không được thoải mái.
Theo ngư dân tại cảng cá Thọ Quang, khoảng hơn 10 ngày trở lại đây.
Nguồn cung xăng dầu cho tàu thuyền bị thiếu hụt.
Do không đủ nguồn cung nên một số tàu dầu đưa ra nguyên tắc ngầm là chỉ được bán dầu cho tàu cá quen.
Điều này khiến nhiều ngư dân không khỏi lo lắng.
Cách, thậm chí lên những cây xăng dầu trên bờ, mua từng can dầu mang về thuyền để tiếp tục vươn khơi.
Mình cũng đi mua vào lung tung, nơi nào có thì mình mua mình đi.
Thôi chứ giờ rồi nó cũng can vào quá chị ạ.
Mình cũng đi kiếm mình để mình hoạt động chứ nằm bờ sao được.
Thiếu hụt dầu chỉ xảy ra cục bộ ở một vài tàu cá do nguồn cung của các tàu dầu bán lẻ bị gián đoạn.
Ngư dân trước nay lại có thói quen phụ thuộc mua dầu ở các đơn vị cung ứng quen biết.
Nên mới xảy ra tình trạng khan hiếm cục bộ.
Tuy nhiên, điều này cũng ảnh hưởng không nhỏ đến việc vươn khơi của bà con ngư dân.
Muốn các cơ quan nhà nước thì chủ yếu là cấp đủ xăng dầu cho anh em.
Thì mình đi cho đại lý cho anh em mình đi cho nó đủ dầu để cho mình đi cho nó tự nhiên.
Thoải mái cho đủ mình vươn thoải mái thôi.
Nói chung là trong những cái trường hợp đó thì nó mà nhân dân nó đang khó khăn.
Khó khăn mà nếu như cái trường hợp là xăng dầu mà hao hụt.
Thì anh em thì một phần là nó là gây ra nó khó khăn, là càng khó khăn thêm đấy.
Nên là có những cái là bây giờ anh em này đi vào đây mà lấy những cái chỗ mà cái cây xăng nó tin tưởng nó.
Xăng dầu nó tin tưởng thì anh em cũng yên tâm.
Nhưng mà có những cái là nếu như cái lấy vô cái cây nào mình không yên tâm thì nói chung là khó khăn cho anh em đi biển.
Thực tế ghi nhận tại cảng cá Thọ Quang đã có những tàu cá phải nằm bờ vì không tìm đủ nguồn dầu.
Đây lại là thời điểm khai thác chính vụ trong năm, khiến đời sống của nhiều ngư dân bị ảnh hưởng không nhỏ.
Thay vì phụ thuộc vào các tàu dầu.
Thiết nghĩ bà con ngư dân cũng cần linh hoạt hơn trong việc tìm nguồn cung để đảm bảo việc vươn khơi.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật trong 24 giờ qua.
Nhằm bảo đảm cung ứng thuốc phòng chống dịch bệnh và nhu cầu sử dụng thuốc.
nhằm bảo đảm cung ứng thuốc phòng chống dịch bệnh và nhu cầu sử dụng thuốc

Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các bệnh viện.
Trung tâm Kiểm soát bệnh sẵn sàng cung ứng đủ thuốc.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng khan hiếm, thiếu thuốc phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Bảo đảm chất lượng và giá thành hợp lý, không để xảy ra tình trạng tăng giá đột biến.
Sẽ xử lý nghiêm cá nhân, cơ sở nếu để xảy ra sai phạm.
Mặc dù lãi suất huy động trên thị trường vẫn nóng, nhưng một vài ngân hàng đã bất ngờ giảm lãi suất cho vay.
Nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp cần vốn để sản xuất kinh doanh, đặc biệt trong những tháng cuối năm.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, ngân hàng HD Bank sẽ giảm lãi suất cho vay lên đến 3,5% một.
Năm đối với khách hàng cá nhân và doanh nghiệp ở các nhóm ngành nghề khác nhau.
Với số tiền giảm lãi suất lên tới 120 tỷ đồng.
Với nguồn giảm này, được biết sẽ có hơn 5.000 khách hàng doanh nghiệp trên cả nước.
Với gần 10.000 khoản vay sẽ được giảm lãi suất.
Lượng hàng hóa xuất khẩu dịp cuối năm qua các cửa khẩu Lạng Sơn tăng nhưng không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Hầu hết đều thông quan trong ngày.
Cụ thể, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị hiện mỗi ngày xuất nhập khẩu trên 550 xe container.
Tại cửa khẩu Tân Thanh, nơi diễn ra chủ yếu hoạt động xuất khẩu nông sản cũng thông quan nhanh chóng.
Mỗi ngày ở đây.
Hiện cũng đã xuất nhập khẩu từ 370 đến trên 400 xe container.
Đây là tín hiệu vui với doanh nghiệp và người dân.
Trong thời điểm cuối năm, khi tình trạng xuất nhập khẩu được thông thoáng.
Đồng nghĩa với việc thị trường hàng hóa, nông sản cũng sẽ dồi dào.
đáp ứng nhu cầu tiêu dùng dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi ba
hai nghìn.
Thưa quý vị, với
Ngành du lịch ở thời điểm những tháng cuối năm này.
Nhiều chương trình khuyến mãi và tour mới được các doanh nghiệp du lịch tung ra để hâm nóng thị trường.
Nhiều điểm đến quan trọng chứng kiến khách bắt đầu nhộn nhịp trở lại.
Ghi nhận sau đây cũng là lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Thị trường Black Friday đang diễn ra nhộn nhịp.
Chị Hà cũng như bao người khác tranh thủ đến đây để chọn tour du lịch cho cả gia đình vào những ngày cuối năm.
Tour thì rất là phong phú đa dạng.
Có rất là nhiều quốc gia.
Còn về giá thành cũng rất là hợp lý.
Và người Việt Nam mình hiện nay thì đều có xu hướng rằng là các kỳ nghỉ lễ đều đi du lịch cả.
Cả thì cũng nói chung là cũng rất là hợp lý.
Cũng như mọi năm và cũng phù hợp.
Có khi có thể nói rằng là giá còn tốt hơn là khi là mình đi du lịch tự túc.
Theo như em thấy ở đây thì có rất nhiều.
Tour mới.
Nhiều các cái trải nghiệm mới cho khách du lịch.
Các cái địa điểm du lịch cũng mới và giá thì cũng hợp lý ạ.
Đón thị trường cuối năm, hầu hết các công ty du lịch đã mở lại một số tour với giá kích cầu giảm từ 10 đến 50%.
Một số công ty bắt đầu triển khai chương trình khuyến mại xuân 2023, giảm 26% giá trị thanh toán.
Cho tất cả khách hàng thanh toán hết giá trị tour khởi hành trước ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Một số công ty du lịch khác cũng giảm giá 25% áp dụng cho một số tour khám phá Đông Tây Bắc và miền Trung Nam Bộ.
chúng em có đưa ra những cái sản phẩm du lịch giảm giá tới ba mươi năm với những cái sản phẩm siêu khuyến mại

những cái bộ sản phẩm mới và sản phẩm cruise của bên em thì bên em có tặng cho khách hàng những cái coupon ở nghỉ dưỡng ở coco bay

Sản phẩm cruise của bên em thì bên em có tặng cho khách hàng những cái coupon ở nghỉ dưỡng ở Coco Bay.
Trị giá đến 2,7 triệu đồng.
Công ty đã chuẩn bị rất nhiều các sản phẩm, đặc biệt là tập trung vào những sản phẩm khuyến mại, đặc biệt là những cái sản phẩm mà để khởi động cho cái mùa du lịch.
Trên gần 30 đầu tour trong nước cũng tương ứng như vậy, 30 đầu tour đi nước ngoài.
Và với khoảng tầm gần 5.000 chỗ cho tất cả những tour, những cái sản phẩm du lịch.
Có thể thấy bức tranh du lịch Việt Nam.

2022 tiếp tục khởi sắc.
Sự phong phú và đa dạng của các loại hình tour cũng như chính sách khuyến mãi đã tạo đà cho sự phục hồi của thị trường du lịch quốc tế trong thời gian tới.